Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về công tác phòng chống tham nhũng.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội về công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Qua báo cáo tình hình kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí cho thấy, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã chỉ đạo xây dựng.
Và thực hiện sâu rộng đối với các tổ chức Đảng trong thành phố, xác định rõ trách nhiệm lãnh đạo là của cấp ủy Đảng.
Người đứng đầu các cơ quan đơn vị, việc ra soát, sửa đổi, bổ sung các cơ chế chính sách, các chế độ định mức tiêu chuẩn.
Công tác cải cách hành chính, tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo được đẩy mạnh, đặc biệt là công tác cải cách.
Thủ tục hành chính có nhiều chuyển biến tích cực, ý thức trách nhiệm phục vụ của cán bộ công chức được nâng lên.
Kỷ luật kỷ cương được tăng cường. Vì vậy, những năm qua, thành phố Hà Nội đã kiềm chế, ngăn chặn từng bước đẩy lùi được tham nhũng, lãng phí.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về công tác phòng chống tham nhũng nhấn mạnh.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, tôi ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những nỗ lực cố gắng.
Và kết quả của công tác phòng chống tham nhũng của Đảng bộ thành phố Hà Nội trong những năm qua.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, công tác phòng chống tham nhũng thời gian qua của Hà Nội còn có những hạn chế như báo cáo cũng đã nêu.
Tôi đề nghị Hà Nội cần có các giải pháp để kiên quyết khắc phục trong thời gian tới.
Đặc biệt là những cái tham nhũng, nhũng nhiễu, phiền hà gây mất lòng dân.
Các đồng chí đã có cố gắng rất tích cực khắc phục, nhưng mà tiếp tục khắc phục mạnh mẽ hơn nữa, quyết liệt hơn nữa, thường xuyên hơn nữa.
Trong việc thực hiện các cái nguyện vọng chính đáng của nhân dân và của doanh nghiệp.
Cũng tại buổi làm việc, đồng chí Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư cũng ủng hộ những ý kiến, kiến nghị của thành phố Hà Nội.
Về việc kiện toàn chức năng, nhiệm vụ và tổ chức bộ máy của Ban Nội chính Thành ủy Hà Nội.
Thành lập Ban Kinh tế của Thành ủy.
các đồng chí đã có cố gắng rất tích cực khắc phục mạnh mẽ hơn nữa quyết liệt hơn nữa quyết liệt hơn nữa tổ chức bổ máy của thành phố hà nội